Năm nay với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài 7 ngày, các điểm đến du lịch trong nước đều ghi nhận mức tăng trưởng khá về lượng khách.
Trong đó, khu di sản Huế là một trong những điểm đến thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến thưởng ngoạn du xuân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Những ngày Tết Nguyên đán này, nhiều hoạt động mừng xuân mới diễn ra sôi nổi trong khu di tích Hoàng cung Huế.
Như lễ dựng nêu, trình tấu tiểu nhạc, đại nhạc, trình diễn nghệ thuật thư pháp, trò chơi cung đình và dân gian.
Tạo nên không khí xuân hấp dẫn sống động trong cấm thành.
Các hoạt động Tết được tổ chức kéo dài đến ngày 7 tháng Giêng và khép lại với việc tái hiện lễ hạ nêu và khai ấn cung chúc Tân Xuân.
Do Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tổ chức.
Tôi không ngờ là có thể thấy nhiều điều thú vị và đẹp đến vậy ở đây.
Mọi thứ được trang hoàng lộng lẫy và rất rực rỡ, tôi rất thích.
Tôi cũng mong là trong năm mới này tôi có thể quay trở lại Việt Nam.
Tất cả mọi thứ ở đây được tổ chức sắp xếp rất tốt.
Ở đây cũng được trang hoàng rất nhiều loại.
Hoa và rất đông vui.
Để phục vụ nhu cầu tham quan thưởng ngoạn của người dân và du khách tăng cao trong dịp Tết Nguyên đán.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế chủ động tăng cường lực lượng thuyết minh viên, cán bộ hướng dẫn, nhân viên bảo vệ.
Nhằm đưa đến hình ảnh khu di sản Huế thật sự thân thiện, an toàn, gần gũi.
Em cảm thấy không khí xuân đã tràn lan khắp vùng đất Huế.
Và khi mà em biết được là người Việt mình sẽ được miễn vé vào thăm Đại.
thì em cũng rất tự hào
Thì em cảm thấy.
Rất là hào hứng vì người trẻ tụi em rất là ít cơ hội để được tìm hiểu về cái văn hóa.
Cũng như là cái nền về cái lịch sử của đất nước mình.
Và khi mà mình được miễn vé như vậy thì là một cái cơ hội rất là tốt để cho khuyến khích người Việt.
Đặc biệt là người trẻ tụi em đến tìm hiểu và để học hỏi những điều mới.
Cũng như là biết được cái lịch sử của đất nước mình.
Theo Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, dịp Tết Đinh Dậu năm nay.
Lượng khách tham quan khu di sản Huế dự kiến sẽ cao hơn so với những.
Năm trước, do kỳ nghỉ lễ kéo dài, trong đó riêng 3 ngày từ mùng 1 đến mùng 3 Tết.
các di tích ở huế ước tỉnh đón từ năm mươi đến sáu mươi lượt khách